Trước diễn biến phức tạp của mưa lũ tại các tỉnh miền núi phía Bắc, Bắc Trung Bộ, hôm nay tại Hà Nội.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã tổ chức họp khẩn để bàn giải pháp ứng phó với mưa lớn.
Trận lũ được coi là mạnh nhất trong vòng 10 năm trở lại đây.
Theo báo cáo tại cuộc họp, tính đến hết chiều ngày hôm nay, đợt lũ vừa qua đã làm gần 80 người chết và mất tích.
Hơn 200 ngôi nhà bị sập hoàn toàn, gần 800 ngôi nhà phải di rời khẩn cấp.
Đối với công tác xả lũ, sau khi mở liên tiếp 8 cửa xả, đến ngày 12 tháng 10.
Hồ Hòa Bình đã lần lượt đóng 5 cửa xả đáy, hiện còn mở 3 cửa xả đáy.
Về tình hình hồ đập, hiện gần 5.000 hồ chứa thủy lợi của các tỉnh miền núi phía Bắc, Bắc Trung Bộ đã đầy nước.
Khoảng 40% số hồ đang phải xả tràn.
Có 5 hồ xảy ra sự cố sạt lở và vỡ đập thuộc các tỉnh Hòa Bình, Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh.
Tổng diện tích lúa bị ngập nước là trên 8 ha.
Trên 30.000 hectare cây màu bị thiệt hại.
Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương những cái ngày sau ngày 15 tiếp tục là đang hình thành một cái áp thấp ở ngoài Biển Đông, xu hướng sẽ hình thành cơn bão mới, đúng không ạ? Mà cơn bão này nếu như mà đúng như dự báo cộng lúc đó là sẽ có các đợt tác động của gió mùa đông lạnh về thì hậu quả mưa lũ lớn vẫn tiếp tục xảy ra với mức độ ghê gớm hơn. Chính vì vậy, công tác cảnh giác, công tác khắc phục, công tác tổ chức thực hiện hiện nay.
Trong khi khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ tình trạng mưa lũ đang diễn biến phức tạp.
Thì trên Biển Đông, áp thấp nhiệt đới đang mạnh dần lên thành bão và có xu hướng dịch chuyển vào thẳng miền Trung nước ta.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới nên từ ngày mai 13 tháng 10.
Khu vực Trung Trung Bộ sẽ xuất hiện mưa với vùng đổ bộ trực tiếp vào khu vực từ Nghệ An.
Đến Quảng Trị.
Trước tình hình trên, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu các địa phương.
Ngoài công tác khắc phục hậu quả thiệt hại do mưa lũ vừa qua.
Cũng cần chủ động sẵn sàng các biện pháp ứng phó với cơn áp thấp nhiệt đới được dự báo mạnh lên thành bão sắp tới.